Thẻ xanh, thẻ vàng covid mười chín, có thể sau ngày 15 tháng 9 một thời gian. Ông Đức thông tin, Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua hơn 100 ngày giãn cách xã hội với nhiều cấp độ khác nhau.
Từ ngày 23 tháng 8, tp hcm siết chặt các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 cộng, yêu cầu người dân ai ở đâu ở yên đó.
Từ ngày 7 tháng 9, Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cơ sở cung ứng dịch vụ bưu chính, viễn thông, thiết bị tin học văn phòng.
Thiết bị dụng cụ học tập được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày, chỉ được bán hàng mang đi.
Hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi hoạt động chỉ trong phạm vi quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Riêng cơ sở sản xuất, kinh doanh dược liệu, thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư y tế được hoạt động từ 6 giờ đến 21 giờ hàng ngày.
Tiệm bánh mì của anh Hoài Nhật nằm gần chợ Hiệp Bình mấy ngày nay khá nhộn nhịp.
Dù chưa bằng lúc trước dịch, chỉ bán thông qua các ứng dụng đặt hàng online và chỉ trong khu vực thành phố Thủ Đức.
Song được hoạt động trở lại đã giúp anh Nhật có thêm thu nhập để trả.
Tiền mặt bằng và lương nhân viên. Vui nhưng cũng lo vì giờ chi phí đủ thứ tăng cao.
Bánh mì, bánh bao, xôi mặn của tiệm cũng phải tăng giá, khó hút khách trong thời buổi khó khăn này.
Hàng quán được bán mang về, hồ hởi đón nhận, nhưng hầu hết người bán cũng nhanh chóng nhận ra rằng vẫn còn quá khó để mở bán.
Như bà chủ quán bún bò này vẫn còn rất e dè để nấu bán trở lại bởi chợ vẫn chưa được mở.
Nguyên liệu các thứ phải qua đặt hàng, không trực tiếp chọn nguyên liệu.
Thì khó có thể nấu món ngon.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về thông qua ứng dụng đặt hàng.
Phải ba tại chỗ, shipper chỉ giao hàng nội quận, người lao động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Xét nghiệm 3 ngày một lần.
Nhiều chủ quán không dám mạo hiểm khi quá khó về nguyên liệu, nhân viên, shipper.
Còn người mua cũng ngán phí giao hàng, giá hàng cao ngất ngưởng.
Mở lại dịch vụ ăn uống bán mang về giúp giải tỏa tâm lý, đáp ứng nhu cầu của người dân.
Thế nhưng thực tế còn rất nhiều khó khăn khiến cho các cơ sở kinh doanh chưa mặn mà.
Hầu hết các hàng quán đang chờ cơ quan chức năng tháo gỡ khó khăn.
Số khác thì tiếp tục đóng cửa chờ đến khi người dân được ra đường trở lại mới mở bán.
Tuy chưa thể áp dụng thẻ vàng, thẻ xanh, nhưng thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép mở cửa các loại hình.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống, cơ sở cung ứng dịch vụ bưu chính viễn thông, thiết bị tin học văn phòng.
Thiết bị dụng cụ học tập được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày, bán hàng mang đi.
Một trong những thông tin được cộng đồng doanh nghiệp quan tâm là ba giai đoạn phục hồi kinh tế thành phố đặt ra như sau.
Kế hoạch phục hồi kinh tế.
Giai đoạn 1 dự kiến từ 16 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10, trong đó có một khoảng thời gian thử nghiệm.
Từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, ưu tiên triển khai tại các địa bàn an toàn cao như là quận 7.
Huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, khu chế xuất Tân Thuận, khu công nghệ cao.
Ở giai đoạn này, nếu diễn biến dịch theo như kế hoạch kiểm soát dịch của ngành y tế.
Thì những người có thẻ covid được phép tham gia mọi hoạt động với điều kiện.
Đảm bảo chấp hành toàn bộ quy định an toàn phòng chống dịch của ngành y tế.
Tổ chức cá nhân sử dụng 100% lao động có thẻ xanh covid mười chín được quyền tham gia mọi hoạt động với điều kiện.
Đảm bảo chấp hành toàn bộ quy định an toàn phòng chống dịch, trừ các hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar.
Massage và các hoạt động có rủi ro lây nhiễm cao như là dịch vụ ăn uống tại chỗ, hoạt động tại các khu vui chơi giải trí.
Thể dục thể thao, dạp chiếu phim, trung tâm thương mại, trừ hệ thống siêu thị đặt trong trung tâm thương mại.
Tổ chức cá nhân sử dụng 100% lao động có thẻ xanh covid mười chín ở bộ phận có tiếp xúc trực tiếp với người ngoài.
Và 100% lao động có thẻ vàng covid mười chín hoặc thẻ xanh covid làm việc trực tiếp ở các bộ phận còn lại.
Được phép tham gia nhiều hoạt động khác.
Có thể kể đến như hoạt động sản xuất tại các khu công nghiệp, khu chế xuất và khu công nghệ cao.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống không phục vụ tại chỗ, chỉ bán mang đi hoạt động.
Thương mại điện tử, sản xuất dược phẩm, trang thiết bị phục vụ ngành y tế.
Chuỗi sản xuất lương thực, thực phẩm, cửa hàng xăng dầu, ga, tài chính, công chứng.
Vận tải, xây dựng, sửa chữa các công trình công cộng.
Giai đoạn 2 dự kiến từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Nếu diễn biến dịch theo như kế hoạch kiểm soát dịch thì thành phố bổ sung thêm một số lĩnh vực.
Như là ăn uống tại chỗ, thể thao ngoài trời, vui chơi giải trí với số lượng dưới 20 người.
Người tham gia phải có thẻ xanh covid.
Giai đoạn 3 dự kiến sau ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Nếu diễn biến dịch theo như kế hoạch kiểm soát thì thành phố sẽ mở cửa tất cả các hoạt động của nền kinh tế.
Riêng đối với hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar, massage, bắt buộc người tham dự phải có thẻ xanh covid.
Quý vị thân mến, trong giai đoạn 1 dự thảo kế hoạch phục hồi kinh tế của huyện Cần Giờ.
Từ 16 tháng 9 đến 31 tháng 10, địa phương này sẽ khôi phục lại các loại hình kinh doanh dịch vụ.
Đặc biệt, huyện Cần Giờ sẽ mở lại hoạt động một tour.
Hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục lại hoạt động dịch vụ.
Đồng thời, xem xét mở lại hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ.
Nhưng đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người, tùy theo mức độ kiểm soát dịch bệnh và khuyến nghị của ngành y tế.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Huyện ủy Cần Giờ, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đánh giá.
Huyện đã cơ bản kiểm soát được dịch covid mười chín, tiếp tục cố gắng giữ vững trong sạch địa bàn để phát triển dịch vụ và du lịch.
Bí thư Nên cho rằng huyện Cần Giờ có thể khoanh gọn từng vùng để làm ngay chương trình du lịch nội địa trong thời kỳ covid mười chín.
Trong giai đoạn 1, dự thảo kế hoạch phục hồi kinh tế của huyện Cần Giờ từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 31.
Địa phương này sẽ khôi phục lại các loại hình kinh doanh dịch vụ.
Huyện này đề xuất thí điểm mở thêm một số hoạt động như đánh bắt, nuôi trồng thủy sản, mở chợ truyền thống.
Ông Dũng nhấn mạnh, huyện mở ra dịch vụ nào thì phải có bộ tiêu chí kiểm soát dịch vụ đó.
Bí thư huyện ủy Cần Giờ Lê Minh Dũng cho hay, huyện đã có kế hoạch khôi phục du lịch.
Trong đó sẽ xây dựng tour du lịch khép kín với cung đường khép kín.
Theo dự kiến, đến ngày 30 tháng 9 có thể thí điểm mở tour đầu tiên.
Sau thông tin ông Dũng nêu, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Tour du lịch đầu tiên này, thành phố sẽ mời lực lượng tuyến đầu sau nhiều tháng căng mình chống dịch.
Việc đi du lịch giúp tái tạo sức khỏe cho lực lượng này.
Bí thư Nên cho hay, huyện hiện đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Tiếp tục cố gắng giữ vững trong sạch địa bàn để phát triển dịch vụ và du lịch.
Có thể khoanh gọn từng vùng để làm ngay chương trình du lịch nội địa trong thời kỳ covid mười chín.
Nguồn trên dẫn lời Bí thư Nguyễn Văn Nên. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề xuất.
Cần giờ cần khoanh chặt bên ngoài và mở bên trong đảm bảo an toàn.
Việc thí điểm mở lại tour du lịch cần áp dụng thẻ xanh COVID-19. Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.